trong đó dưới năm có kế hoạch triển khai công nghệ tự động hóa kết nối
Có kế hoạch triển khai công nghệ tự động hóa kết nối. Một số công nghệ mới ra đời tích hợp nhiều tính năng dễ sử dụng.
Dùng các phần mềm theo xu hướng low code, no code của nhiều công ty phát triển giải pháp công nghệ.
Đang tạo ra kỳ vọng giúp các doanh nghiệp da giày nội tăng tốc trong chuyển đổi số.
Tăng khả năng cạnh tranh với các doanh nghiệp FDI và thị trường quốc tế.

Còn bên số hóa thì bắt đầu mình sẽ chọn những cái số nào quan trọng trước mình chuyển đổi.
Ví dụ như sản xuất thì quan trọng nhất là dữ liệu đầu ra, mỗi một chuyền nó có bao nhiêu, sản xuất ra bao nhiêu.
Thì mình số hóa từng cái thằng cục đó, mình làm từ từ trước.
Hiện nay, sản phẩm da giày của Việt Nam được xuất khẩu tới khoảng 100 thị trường trên toàn thế giới.
Các thị trường nhập khẩu lớn là Hoa Kỳ, EU, Trung Quốc, Nhật Bản và ASEAN.
Với các dự báo trong năm 2023, ngành da giày đặt mục tiêu tổng kim ngạch xuất khẩu tăng khoảng 6%.
So với năm 2022, đạt khoảng 26,5 đến 27 tỷ đô la Mỹ.
Con số này được dự báo sẽ còn cao hơn nữa nếu các doanh nghiệp nội sớm tăng tốc trong chuyển đổi số.
Vận chuyển hành khách tuyến cố định nhưng không xé vé mà thu tiền trực tiếp.
Giá vé được cơ quan chức năng niêm yết một đằng, lái xe thu tiền một kiểu.
Đó là những phản ánh của người dân khi gọi về đường dây nóng của thành phố An toàn thời gian gần đây.
Thực trạng trên đang diễn ra ở một số nhà xe hoạt động kiểu xe dù bến cóc.
Và chủ yếu tập trung ở các tuyến đường ngoại ô và khu vực giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh.
Sau thời gian theo dõi, nắm bắt được khu vực mà một số nhà xe thường đón trả khách dọc đường.
Phóng viên thành phố An toàn đã phối hợp với đội cảnh sát giao thông Bình Triệu.
Tổ chức lập chốt kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện ba xe vận chuyển hành khách nhưng không trao vé cho khách.
Trong đó nhà xe Lê Hải chạy tuyến Tây Ninh Bà Rịa Vũng Tàu còn mắc thêm lỗ thu tiền cao hơn giá niêm yết của cơ quan chức năng từ 163.000 đồng lên 220.000 đồng.